Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị từ giờ ngày hôm nay dỡ bỏ biện pháp giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 16 và chuyển sang áp dụng nguyên tắc chỉ thị số 15.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị yêu cầu tiếp tục tổ chức quản lý chặt chẽ.
Các khu vực bị phong tỏa cách ly, kịp thời truy vết xét nghiệm đối tượng có nguy cơ.
Cách ly khoanh vùng kịp thời, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Nhằm sớm đưa thành phố Đông Hà về trạng thái bình thường mới.
Theo đó, tỉnh tiếp tục tạm dừng hội nghị họp và sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở và bệnh viện.
Thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các điểm công cộng.
Tạm dừng hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, hoạt động thể thao trong nhà.
Sự kiện văn hóa giải trí có tập trung đông người tại nơi công cộng.
Hoạt động tại cơ sở giáo dục, cơ sở dạy thêm học thêm, trung tâm tin học ngoại ngữ.
Trung tâm giáo dục kỹ năng sống, trung tâm tư vấn du học, hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Tất cả hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát trừ các cơ sở kinh doanh dọc trên quốc lộ 1A.
Chỉ được bán mang về, không tập trung quá 5 người tại một địa điểm cùng một thời điểm.
Hoạt động thể thao ngoài trời được phép hoạt động trở lại nhưng hạn chế số lượng không quá 10 người tại một địa điểm cùng một thời điểm.